Tại Phú Yên, Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa yêu cầu các đơn vị trực thuộc khẩn cấp chống sụt trượt quốc lộ 1 do mưa lớn thời gian qua làm sụt lún hư hỏng nặng đoạn qua dốc Vườn Xoài, thị xã Sông Cầu.
Mưa lớn kéo dài từ đầu tháng 11 đến nay, tại khu vực trên xuất hiện tình trạng sói ngầm mạnh gây sụt lở, lún nứt mặt đường.
Vị trí sụt trượt mới xuất hiện tại km 1294 cộng 570 đến km 1294 cộng 625 trên dốc vườn xoài quốc lộ 1, đoạn qua thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên với chiều dài hơn 55 mét.
Trong khi đó, mặt đường bê tông nhựa ở vị trí này có 4 vết nứt dọc dài từ 4 đến 10 mét và đang tiếp tục diễn biến phức tạp. Nhiều nhà dân trong khu vực bị sụt lún móng, sập đổ tường.
trước đó tại km một nghìn hai trăm chín mươi bốn bốn trăm mười đến km một nghìn hai trăm chín mươi bốn bảy trăm bảy mươi
Đến km 1294+700 cũng bị sụt trượt. Các đơn vị chức năng đang kiên cố hóa, lắp đặt hộp kè rọ đá, rải đá thoát nước ngầm với kinh phí khoảng 8 tỷ đồng.
Tuy nhiên do thời tiết bất lợi, công tác xử lý sụt trượt tại hai vị trí trên bị chậm tiến độ so với yêu cầu.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã chỉ đạo các đơn vị thi công tập trung cao độ nhân vật lực, tổ chức thi công 3 ca liên tục, bảo đảm hoàn thành sự cố trước Tết âm lịch 15 ngày để các phương tiện lưu thông thuận lợi trong dịp Tết sắp đến.